Ngày 17 tháng 12 tại thủ đô Paris, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp và cơ quan tùy viên quốc phòng Việt Nam tại Cộng hòa Pháp.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và giới thiệu sách trắng quốc phòng Việt Nam năm hai nghìn.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Đại sứ Việt Nam tại Pháp Nguyễn Thiệp điểm lại chặng đường 75 năm đầy vẻ vang với nhiều chiến công và thành tựu của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Những năm gần đây, quan hệ hợp tác quốc phòng Việt Nam Pháp không ngừng được củng cố và phát triển trên các lĩnh vực. Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quân đội Pháp.
Duy trì các chuyến thăm cao cấp, trao đổi đoàn các cấp, hợp tác đào tạo, quân y, gìn giữ hòa bình, tác chiến mạng, công nghiệp quốc phòng.
Về việc công bố sách trắng quốc phòng năm 2019, Tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Pháp Trần Anh Tuấn cho biết, mục đích là nhằm tiếp tục khẳng định và làm rõ hơn những tính chất cơ bản của nền quốc phòng Việt Nam là hòa bình và tự vệ.
Sách trắng Quốc phòng Việt Nam năm 2019 góp phần tăng cường sự hiểu biết và xây dựng lòng tin giữa Việt Nam và cộng đồng quốc tế.
Trước đó tối ngày 16 tháng 12, lễ kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2019.
Năm ngày hội quốc phòng toàn dân 22 tháng 12 năm 1989, 22 tháng 12 năm 2019.
mười chín cũng diễn ra trọng thể tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga.
Quan hệ hợp tác quốc phòng giữa Việt Nam và Nga hiện nay ở mức rất cao, là điểm sáng và là một trụ cột trọng yếu trong quan hệ song phương.
Phát triển trên tất cả các mặt và đang tiếp tục phát huy những kết quả đạt được nhằm mục tiêu phát triển vững chắc.
Lâu dài quan hệ giữa hai lực lượng vũ trang, góp phần vào tăng cường củng cố quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Nga.
Cũng nhân dịp này, Đại sứ quán và cơ quan tùy viên quốc phòng Việt Nam tại Nga đã giới thiệu sách trắng quốc phòng Việt Nam năm hai nghìn.
Nhằm thể hiện quan điểm, chủ trương, đường lối của Việt Nam trong lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Góp phần tăng cường sự hiểu biết và xây dựng lòng tin giữa Việt Nam với các quốc gia trong cộng đồng quốc tế.
Vì hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển của nhân loại.
Chiều ngày 16 tháng 12, Đại sứ quán Việt Nam và Cơ quan Tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Campuchia đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm.
Năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Những thắng lợi của quân và dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mãi mãi được ghi vào lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc như trang sử trói lọi nhất.
Và đi vào lịch sử thế giới như một chiến công vĩ đại của thế kỷ 20.
Nhân dịp này, cơ quan tùy viên quốc phòng nước ta cũng công bố sách trắng quốc phòng Việt Nam năm 2019.
Thể hiện chủ trương minh bạch hóa về chính sách quốc phòng của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Nhằm tăng cường hiểu biết, xây dựng lòng tin giữa quân đội và nhân dân Việt Nam.
Với quân đội và nhân dân các nước trên thế giới.